Tại tỉnh Cao Bằng, cơn mưa lớn vào đêm ngày 13 và rạng sáng ngày 14 tháng 7 đã khiến cho nhiều nhà dân và diện tích hoa màu bị ngập úng, ước tính thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Cơn mưa làm trên 900 ngôi nhà ở Cao Bằng bị ngập nước, gần 1.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Nước lên nhanh khiến người dân không kịp di chuyển gia súc đến chỗ an toàn.
Có ba con trâu bị chết do nước ngập, nhiều ao nuôi cá bị nước cuốn trôi.
Tại quốc lộ 3, đoạn qua xã Quảng Hưng, huyện Quảng Uyên bị ách tắc do nước suối lên cao, làm cầu bị ngập.
Nhiều tuyến đường liên xã huyện Quảng Uyên bị đất đá sạt lở, khối lượng khoảng 1.000 mét khối.
Nước lũ cũng làm ngập cầu Bủng Lý, xã Phi Hải, huyện Quảng Uyên, khiến giao thông ách tắc.
Tại quốc lộ 3 cũ, đoạn qua xóm Án Lại, xã Nguyễn Huệ, huyện Hòa An, một lượng lớn đất đá từ trên núi tràn lấp mặt đường, khiến giao thông ách tắc.
Trước thực trạng trên, lực lượng chức năng đã huy động tối đa quân số, tập trung khắc phục thiệt hại và giúp người dân sớm ổn định cuộc sống do mưa lớn gây ra.